Trong số những địa phương phải gánh chịu hậu quả từ đợt mưa lũ kéo dài có tỉnh Hà Giang.
Chỉ trong vòng vài ngày, Hà Giang đã phải chịu thiệt hại nghiêm trọng về tính mạng.
Nhà cửa, hoa màu của nhân dân, nhiều công trình phúc lợi xã hội bị phá hủy.
Theo số liệu thống kê của cơ quan chức năng cho thấy, từ ngày 7 đến ngày 9 tháng 7.
Trên địa bàn tỉnh Hà Giang có 4 người thiệt mạng và mất tích.
cùng nhiều người bị thương do mưa lũ, sạt lở đất.
Mưa lớn kéo dài cũng đã gây sạt lở hàng chục nghìn mét khối đất đá.
Vùi lấp phá hủy làm hư hỏng nặng gần 200 nhà của người dân và nhiều tuyến đường giao thông.
Các công trình hạ tầng và hàng chục hectare hoa màu.
Ước tính thiệt hại từ đầu tháng 7 đến nay là trên 10 tỷ đồng.
Trong đó, huyện Hoàng Su Phi bị thiệt hại nặng nhất.
Ngoài hai người chết, mưa lũ sạt lở đất đã làm sập đổ, hư hỏng gần 70 ngôi nhà của người dân.
Nhiều phòng ở bị vùi lấp.
Lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Triển khai khắc phục hậu quả theo phương châm bốn tại chỗ.
Đồng thời tổ chức thăm hỏi, động viên, giúp các gia đình bị thiệt hại sớm ổn định sản xuất và cuộc sống.
Bên cạnh đó, chính quyền địa phương cũng tổ chức vận động khẩn trương di rời nhiều ngôi nhà.
Có nguy cơ cao về sạt lở đến nơi an toàn.
Nhằm tránh xảy ra những thiệt hại đáng tiếc về người và tài sản của nhân dân.